Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh ngày 19 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.

Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không thể thông qua nghị quyết về công nhận nhà nước Palestine độc lập.
Mở đầu với các tin tức thời sự chính trị quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã hội đàm với đồng chí Hạ Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Cùng dự có Thứ trưởng Bộ Tư pháp Nguyễn Khánh Ngọc và đồng chí Hùng Ba, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc thời đại mới. Buổi hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc diễn ra ngay sau chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Là hợp tác cụ thể, hai bộ triển khai quán triệt tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc ngày 13 tháng 12 năm 2023.
Tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược đã được Tổng Bí thư hai đảng xác định.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm đã đề nghị phía Trung Quốc hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam.
Chia sẻ thông tin kinh nghiệm về việc xây dựng, quản lý, áp dụng số hóa trong công tác tư pháp, quản lý trại giam, phạm nhân của ngành tư pháp Trung Quốc.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn cử đoàn Cục Quản lý trại giam sang làm việc với đơn vị chức năng của Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Để trao đổi, học hỏi kinh nghiệm trên lĩnh vực này và thảo luận phương hướng hợp tác của hai cục quản lý trại giam.
Đồng chí Hạ Vinh khẳng định quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc đã bước sang giai đoạn mới.
Dưới sự dẫn dắt chiến lược của lãnh đạo cấp cao hai bên.
Hợp tác thực thi pháp luật và tư pháp hai nước không ngừng được tăng cường, củng cố.
Hướng tới mục tiêu xây dựng quản lý đất nước bằng pháp luật, mang lại hài lòng cho người dân hai nước.
Đồng chí Bộ trưởng bày tỏ mong muốn hai bộ tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực mà hai bên cùng có chức năng, nhiệm vụ.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và đồng chí Hạ Vinh thống nhất hai bên hoàn thiện thủ tục phê chuẩn sớm có hiệu lực.
Hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam và Trung Quốc để hai bên triển khai các nội dung ký kết.
Cũng như những nội dung đã thống nhất giữa hai bộ.
Ngay sau hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Hạ Vinh đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Tư pháp nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ phát động phong trào đọc sách Công an Nhân dân đẩy mạnh học tập suốt.
thêm một lần nữa
Theo tấm gương Bác Hồ vĩ đại, hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam năm 2024 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Doan.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam đã đến dự buổi lễ.
Trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, đẩy mạnh các hoạt động học tập suốt đời theo tấm gương của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phát động phong trào đọc sách và phát triển văn hóa đọc trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các cán bộ chiến sĩ phải thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ.
Người công an cần đọc để nắm tình hình, đồng thời nhận thức sâu sắc ý nghĩa, vai trò của việc học tập suốt đời.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu, căn cứ vào tình hình thực tế, công an các đơn vị địa phương.
Chủ động tổ chức hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam tại thư viện, trung tâm lưu trữ.
Và thư viện phòng đọc của cơ quan đơn vị và những không gian thích hợp.
Chú trọng hình thức tổ chức đa dạng, phong phú, kết hợp phương thức truyền thống với phương thức tổ chức hiện đại.
Theo xu thế phát triển của văn hóa đọc trên các nền tảng công nghệ và chuyển đổi số.
Trong khuôn khổ lễ phát động, lãnh đạo Bộ Công an và các tổ chức đơn vị xuất bản.
Đã tặng nhiều cuốn sách có giá trị đến các đại biểu, các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Và tham quan triển lãm sách ảnh hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Cũng tại buổi lễ phát động, các cán bộ chiến sĩ đã được lắng nghe đại biểu chia sẻ về cuốn sách.
Những tấm gương ham đọc sách thời đại Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, trở về sau cuộc chiến.
Với những người lính từng được sống và chiến đấu trên mảnh đất Điện Biên 70 năm về trước.
Ký ức về một thời hoa lửa vẫn còn vẹn nguyên như mới ngày hôm qua.
Cùng chung chiến hào, cùng chung kẻ địch, chiến thắng giữa mưa bom bão đạn.
Để giờ đây gặp lại, khi tóc đã bạc, da mồi, họ vẫn luôn tự hào là một chiến sĩ Điện Biên.
Gặp lại nhau mừng mừng tủi tủi, những tiếng hát lời ca, điệu hò kéo pháo.
Mỗi câu chuyện là một phần ký ức về đồng đội, về những năm tháng chiến tranh gian khổ mà vẻ vang.
Đại tướng có viết một cái thư về cho Bác Hồ, báo cáo Bác Hồ về thay đổi phương châm tác chiến.
Và tôi là cái người được đại tướng chọn mang cái bức thư đó, cái cuộc đi đó.
Là có thể nói rằng là có.
Không hai và có thể không có cái dịp nào còn nữa. Anh em gọi là vào.

lập dự án ma để phân lô bán nền ở phú quốc tỉnh kiên giang

Kiên Giang, ba đối tượng gồm Lê Minh Điệp sinh năm 1991, Đặng Văn Hùng sinh năm 1981 và Đặng Văn Lĩnh sinh năm 1985 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào tháng 11 năm 2021, Điệp cùng với Lĩnh và Hùng.
Cùng nhau mở công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và phát triển.
Ngành nghề môi giới, tư vấn kinh doanh bất động sản do Điệp làm giám đốc.
Từ năm 2021 đến năm 2022, cả ba tiến hành đặt cọc mua đất.
Hoặc mua các thửa đất của nhiều người dân tại xã Cửa Dương.
Và xã Cửa Cạn. Ngoài ra còn lấn chiếm thêm phần đất suối, đất rừng đặc dụng ở bên ngoài.
Sau đó các đối tượng đã tự san lấp mặt bằng, làm đường bê tông, cắm cột điện, kéo đường điện.
Trái phép trên các thửa đất rồi tiến hành thuê người làm bản vẽ, sơ đồ phân lô trên giấy.
Tự đặt tên dự án đều là dự án ma không có thật.
Rồi tiến hành giới thiệu, quảng cáo, chào bán các lô nền đất cho khách hàng.
Với hình thức mua bán là lập vi bằng của các văn phòng.
Thừa Phát tại Phú Quốc nhằm thu lợi bất chính.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã phân hơn 1.950 nền bán nền cho hàng trăm khách hàng.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 250 tỷ đồng.
Vừa bước xuống xe khách chưa kịp thay đổi phương thức di chuyển.
Để tẩu tán 2.000 viên ma túy tổng hợp, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo đó, ngày 16 tháng 4, tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Quỳ Hợp.
Tiến hành bắt giữ đối tượng Lô Thị Vân, sinh năm 1986, trú tại huyện Đô Lương.
Về hành vi vận chuyển trái phép 2 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra xác định, đối tượng Vân thường xuyên móc nối với các đối tượng.
Từ khu vực biên giới huyện Quế Phong hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ huyện Quế Phong đi các huyện Quỳ Hợp, Đô Lương, Tân Kỳ và các vùng phụ cận để tiêu thụ.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.